Nhằm tháo gỡ khó khăn vướng mắc của cộng đồng doanh nghiệp tỉnh Điện Biên trong thực hiện luật thuế giá trị gia tăng và thuế thu nhập doanh nghiệp.
Hôm nay tại thành phố Điện Biên Phủ, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp với Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Điện Biên.
Đã tổ chức tập huấn và giải đáp vướng mắc của doanh nghiệp về thuế và hóa đơn điện tử.
Hơn 200 doanh nghiệp của Điện Biên tham dự hội nghị đề nghị giải pháp sai sót thường gặp khi doanh nghiệp khai thuế.
Giá trị gia tăng đầu ra. Với thuế thu nhập doanh nghiệp, sai sót của doanh nghiệp thường gặp trong xác định không đủ doanh thu tính thuế.
Thu nhập doanh nghiệp, doanh thu tính thuế với quy định thực hiện hóa đơn điện tử.
Vụ tuyên truyền hỗ trợ Tổng cục Thuế đã cung cấp các nội dung Nghị định 119 của Chính phủ quy định về hóa đơn điện tử.
Hướng dẫn cách thực hiện, tra cứu, nguyên tắc tra cứu và sử dụng hóa đơn điện tử.